Thưa quý vị, di chuyển xuống nước ta một cách từ từ nhưng đi đến đâu không khí lạnh làm nhiệt độ giảm mạnh tới đó.
Khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội trong đêm nay và sáng sớm ngày mai mới chịu ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nhiệt độ giảm xuống còn từ 18 cho đến 20 độ, trời chuyển rét về đêm và sáng.
Sang ngày mai, khối không khí lạnh tiếp tục tăng cường xuống, duy trì tình trạng mây nhiều ở các tỉnh miền Bắc.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh Đông Bắc Bộ giao động trong khoảng từ 23 cho đến 26 độ.
Ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, ảnh hưởng của không khí lạnh là không đáng kể.
Vì thế nhiệt độ duy trì trong khoảng từ 26 cho đến 29 độ.
Cường độ không mạnh nhưng gió đông bắc của không khí lạnh tiếp tục tương tác với địa hình đón gió của dãy Trường Sơn.
Khiến cho một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở xuống cho đến Quảng Ngãi trong đêm nay và ngày mai vẫn có mưa nhiều nơi.
Trong đó khu vực các tỉnh Nam Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế là những nơi có mưa vừa.
Có nơi mưa to và rông.
Với lượng mưa trong đêm nay và ngày mai giao động trong khoảng từ 20 cho đến 30 mm, có nơi trên 50 mm.
Còn về nền nhiệt, cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế cũng giảm xuống còn từ 25 cho đến 27 độ.
Với khu vực Đà Nẵng, Quảng Nam và Quảng Ngãi, nhiệt độ cũng hạ xuống còn từ 27 cho đến 29 độ.
Khu vực từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận nằm ngoài tác động của không khí lạnh nên trời vẫn có nắng.
Nhiệt độ cao từ 29 cho đến 32 độ.
Ở phía Nam, rãnh thấp xích đạo trục 5 đến 7 độ Vĩ Bắc vẫn là hình thái chính chi phối thời tiết Nam Bộ.
Khiến cho khu vực Nam Bộ tiếp tục lặp lại những cơn mưa rông về chiều và tối.
Cục bộ vẫn có những điểm mưa to, giao động trong khoảng từ 30 cho đến 60 mm.
Trong mưa rông chuyển mùa này cũng cần phải lưu ý tới hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Về nhiệt độ, khu vực Tây Nguyên không chịu ảnh hưởng của bất kỳ hình thái gây mưa nào nên trời nắng cả ngày.
Nhiệt độ cao giao động trong khoảng từ 29 cho đến 31 độ.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ là từ 31 cho đến 33 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh nên ở khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét, biển động.
Ngoài ra, khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau có mưa rào và rông.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai.